Tục vận động các cá nhân tổ chức hỗ trợ thêm, ông Thành nói. Cùng với đó, sau khi Thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách xã hội, tình trạng người dân ùn ùn kéo về quê diễn ra ngày càng nhiều, khiến thành phố thiếu lao động trầm trọng. Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, tại khắp các cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh luôn đông đúc, nhiều nơi ùn tắc vì người lao động kéo nhau rời thành phố, mặc dù chính quyền kêu gọi người dân ở lại cùng thành phố khôi phục kinh tế.
Thực trạng này khiến tp hcm đối mặt nguy cơ thiếu lao động trầm trọng trong thời gian tới.
Chiều 4 tháng 10, tại họp báo cung cấp thông tin về tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tp hcm, ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm cho biết.
Tính đến ngày 4 tháng 10, tổng số lao động tại các khu chế xuất, khu công nghiệp chỉ còn khoảng 135.000, con số này bằng 46% so với trước đó.
Trước ngày 1 tháng 10, các khu chế xuất, khu công nghiệp ở tp hcm có khoảng 288.000 lao động, trong đó có 70.000 lao động làm việc theo hình thức ba tại chỗ hoặc một cung đường hai điểm đến.
Sau mốc mùng 1 tháng 10, con số 70.000 lao động đã giảm xuống, chỉ còn 45.000 lao động. Số lao động đăng ký mới khoảng 33.000 lao động.
Các lao động ba tại chỗ chuyển thành bình thường và bổ sung thêm khoảng 57.000 người.
Theo ông Hải, hiện nay các doanh nghiệp trong khu chế xuất, khu công nghiệp đang rất thiếu lao động, đề nghị giải quyết tình trạng trên, từng đơn vị đang tích cực rà soát để tuyển dụng bổ sung lao động.
Riêng với khu công nghệ cao, trước mùng 1 tháng 10 có khoảng 50.000 lao động, trong đó khoảng 25.000 lao động làm việc theo hình thức 3 tại chỗ hoặc một cung đường hai điểm đến.
Sau mốc mùng 1 tháng 10, số lao động tại khu công nghệ cao cũng giảm mạnh.
Trong số 50.000 lao động làm việc ở khu công nghệ cao thì có 40.000 lao động đang ở tp hcm, 10.000 lao động đa phần ở Bình Dương và Đồng Nai.
Ông Hải cho biết, sau khi xảy ra tình trạng này, khu công nghệ cao cũng khẩn trương mời gọi, tuyển dụng để sớm bổ sung nguồn lao động.
Trước đó thì tại chốt kiểm soát dịch trên quốc lộ 1A thuộc địa phận thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh, mỗi ngày có hàng ngàn người chạy xe máy về các tỉnh miền Tây.
Chia sẻ về lý do rời tp hcm trong thời điểm nới lỏng.
Giãn cách xã hội, hầu hết người lao động đều cho rằng vì hết tiền và không còn khả năng bám trụ.
Chị Lâm Thị Ngọt quê Hậu Giang cho hay gia đình gồm có 4 người đến thành phố Hồ Chí Minh thuê phòng trọ để làm việc.
Khi dịch bệnh có diễn biến phức tạp, các doanh nghiệp lần lượt đóng cửa, gia đình chị Ngọt đã lâm vào cảnh 4 tháng không có việc làm.
Sau khi xài hết số tiền ít ỏi, chị Ngọt đã cùng với chồng đưa con gái 6 tuổi liều mình trở về quê.
Con trai lớn vẫn cố bám trụ để chờ công ty mở cửa trở lại, còn vợ chồng tôi thì về quê.
Dù biết là nguy hiểm, có khả năng sẽ lây lan dịch bệnh, thế nhưng chúng tôi vẫn đi, chị Ngọt kể.
Hay như trường hợp anh Nguyễn Văn Thi quê Cà Mau, dù phải chạy xe máy hơn 350 km.
Vẫn nhất quyết phải dùng dây để cột con trai vào người rồi dắt díu nhau về quê cho bằng được.
Người lớn có thể nhịn đói nhưng trẻ con thì không.
Tôi có hay tin tp hcm cho các công ty làm việc trở lại, nhưng hiện tại tôi hết tiền ăn rồi.
Cứ về quê trước, khi nào ổn định thì vào thành phố Hồ Chí Minh xin việc làm trở lại, anh Thi nói thêm.
Mặc dù về quê.
Đây là nguyện vọng chính đáng của người dân.
Nhưng trong thời điểm hiện tại, việc phòng chống dịch COVID-19 và đảm bảo an toàn là quan trọng hơn cả.
Hy vọng rằng dù ở lại thành phố hay về quê, người dân cũng sẽ dần trở lại nhịp sống bình thường mới một cách nhanh nhất.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.